Ông Osawa đã báo cáo với Chủ tịch nước về tình hình hợp tác giữa tỉnh Gunma và Việt Nam trong thời gian qua.
Ông cho biết hiện nay đã có 12 doanh nghiệp của tỉnh đầu tư tại Việt Nam và tỉnh đang hỗ trợ cho gần 40 doanh nghiệp đầu tư vào Việt Nam trong thời gian tới.
Ông Osawa khẳng định tỉnh Gunma rất mong muốn tăng cường hợp tác với các địa phương Việt Nam.
Muốn tiếp nhận hơn nữa các lao động chất lượng cao, thực tập sinh kỹ năng Việt Nam sang làm việc tại tỉnh.
Tiếp đó tại tỉnh Gunma, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đi thăm nhà máy Maebashi, công ty Koganei Seiki.
Đây là nhà máy chế tạo động cơ xe ô tô nổi tiếng của Nhật Bản, đã từng có một số kỹ thuật viên người Việt Nam làm việc tại đây.
Chủ tịch công ty Koganei Seiki đã giới thiệu vắn tắt với Chủ tịch nước Trần Đại Quang về tình hình hoạt động của công ty.
Và đưa Chủ tịch nước Trần Đại Quang đi thăm một số phân xưởng, xem các sản phẩm của nhà máy.
Tối nay theo giờ địa phương, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã quay về thủ đô Tokyo.
Theo kế hoạch, sáng mai ngày 30 tháng 5, nhà vua và Hoàng hậu Nhật Bản sẽ chủ trì lễ đón chính thức Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân tại Hoàng cung.
Những thông tin chi tiết và hình ảnh về các hoạt động của Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân sẽ được truyền hình nhân dân cập nhật và gửi tới quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo.
Kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Thưa quý vị, chiều nay tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp của Ủy ban Quốc gia đổi mới giáo dục và đào tạo giai đoạn 2016-2020 và Hội đồng Quốc gia giáo dục và Phát triển nguồn nhân lực nhiệm kỳ
Cuộc họp nhằm lấy ý kiến của các thành viên ủy ban và hội đồng về một số lĩnh vực quan trọng, đó là phát triển đội ngũ giáo viên, xây dựng chương trình sách giáo khoa giáo dục phổ thông mới.
Tự chủ đại học và sửa đổi quy chế xét công nhận đạt tiêu chuẩn chức danh giáo sư, phó giáo sư.
Nguyên Phó Chủ tịch nước Nguyễn Thị Doan, Chủ tịch Hội Khuyến học Việt Nam bày tỏ lo lắng về thực trạng nghèo nàn về trang thiết bị đào tạo tại các cơ sở giáo dục, nhất là hệ thống các phòng thí nghiệm.
Cùng với đó là sự bất hợp lý trong quy hoạch mạng lưới các trường sư phạm hiện nay, dẫn đến tình trạng khó quản lý chất lượng tại các trường sư phạm, nhất là tại các địa phương. Đề nghị cần đẩy mạnh tư tưởng học tập suốt đời, giáo dục cho cả người lớn.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thị Doan cho rằng trách nhiệm giải quyết tình trạng thừa thiếu giáo viên trước hết là phải từ từng địa phương.
Các đại biểu cũng cho rằng cần đẩy mạnh ứng dụng công nghệ 4.0 trong giáo dục, thay vì chỉ nhìn giáo dục là gắn với nhà trường, lấy trường học là trung tâm, khơi dậy ý thức tự học và sáng tạo cho người học.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, phát triển kinh tế là rất cần thiết, nhưng cuối cùng phục vụ người dân đó là giáo dục và y tế, vì liên quan đến mọi nhà, mọi người.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo cần nắm bắt chủ trương để đề xuất các biện pháp thúc đẩy đổi mới.
Phục vụ sự phát triển của đất nước, trong đó cần ứng dụng khoa học công nghệ vào giáo dục và đào tạo.

Đối với vấn đề phát triển đội ngũ giáo viên, Thủ tướng cho rằng có thể coi đây là yếu tố quyết định trong đổi mới giáo dục.
Theo đó cần quy hoạch lại cơ sở các trường sư phạm, chú ý chất lượng đào tạo giáo viên, chế độ cho giáo viên.
Truyền thông và tôn vinh người thầy theo văn hóa tôn sư trọng đạo của người Việt Nam, đổi mới phương pháp giảng dạy.
Và vì vậy, việc đào tạo giáo viên định kỳ là rất cần thiết.
Đối với việc xét duyệt công nhận chức danh giáo sư, phó giáo sư, Thủ tướng đồng tình với nhiều đại biểu phát biểu tại cuộc họp là cần xét duyệt chặt chẽ hơn.
Cần phải xét chặt chẽ hơn trong việc xét duyệt giáo sư, phó giáo sư. Rõ ràng hơn việc tiêu chí, không hạ chất lượng các tiêu chí. Nhiều ý kiến nêu hôm nay yêu cầu còn cao hơn, chất lượng hơn. Đòi hỏi chất lượng cả ứng cử viên lẫn thành viên hội đồng giáo sư phải cao hơn. Cái tính minh bạch công khai được công nhận hơn để không có tiếng xấu về vấn đề này. Về vấn đề tự chủ, Thủ
rõ ràng hơn việc tiêu chí không hạ chất lượng các tiêu chí